Và cũng tại Hà Nội thì theo thông tin Sở Y tế thành phố cho biết, trong 24 giờ qua, Hà Nội đã triển khai tiêm gần 411.500 mũi vaccine phòng COVID-19, tăng hơn 50.000 mũi so với ngày trước đó.
Và đây là ngày có số lượng mũi tiêm cao nhất kể từ khi thành phố tăng tốc tiêm vaccine phòng COVID-19 cho người dân.
Như vậy là tổng cộng thành phố đã tiêm được gần 3,9 triệu mũi vaccine phòng COVID-19 cho người dân từ 18 tuổi trở lên.
Điểm đáng chú ý trong đợt tiêm này, thành phố đã tăng cường tiêm vaccine phòng COVID-19 cho người mắc bệnh mãn tính.
Người trên 65 tuổi và phụ nữ mang thai từ 13 tuần trở lên.
Cùng với việc tăng tốc tiêm chủng, thành phố đang tăng cường lấy mẫu xét nghiệm sàng lọc trên diện rộng.
Bắt đầu từ chiều ngày hôm qua, một số ổ dịch tại bốn.
Điểm nóng COVID-19 của Hà Nội tại phường Trương Dương, quận Hoàn Kiếm, phường Giáp Bát, quận Hoàng Mai.
Phường Văn Trương và phường Văn Miếu của quận Đống Đa đã được dỡ phong tỏa, nới lỏng cách ly.
Tuy nhiên, cơ quan chức năng vẫn yêu cầu người dân tiếp tục thực hiện các biện pháp giám sát.
Và phòng chống dịch theo đúng hướng dẫn của Bộ Y tế và thành phố Hà Nội.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé